Thực hiện chương trình làm việc năm 2016, hôm nay, Ban chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương đã tổ chức phiên họp thứ hai.
Để cho ý kiến về dự thảo báo cáo tổng kết công tác cải cách tư pháp năm 2016, phương hướng nhiệm vụ công tác năm hai nghìn mười chín.
Và dự thảo chương trình làm việc của Ban chỉ đạo năm hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương chủ trì phiên họp. Trong năm 2016, Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương và các cấp ủy tổ chức Đảng có liên quan trực thuộc Trung ương đã có nhiều cố gắng trong việc triển khai thực hiện đường lối, chủ trương của Đảng về cải cách tư pháp.

Luật chưa sâu sát để xảy ra một số sai sót, điều tra truy tố xét xử thi hành án một số vụ án có liên quan đến tội phạm kinh tế tham nhũng còn chậm trễ, chưa đáp ứng được yêu cầu cải cách tư pháp.
Đội ngũ cán bộ được giao thực hiện các nhiệm vụ tư pháp vẫn còn thiếu về số lượng và một số cán bộ yếu về chuyên môn nghiệp vụ.
Phát biểu chỉ đạo phiên họp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu năm 2017, các thành viên ban chỉ đạo.
Chủ động xây dựng kế hoạch thực hiện trong từng cơ quan đơn vị, từng lĩnh vực hoạt động.
Năm 2017 cần thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Chấn chỉnh kịp thời các biểu hiện sai phạm, thực hiện tốt một cái mục tiêu mà chúng ta đã đề ra.
Từ khi Bộ Chính trị ban hành Nghị quyết 49 và những năm gần đây trong các văn kiện của Đảng.
Của nhà nước đều nhấn rất mạnh mà hôm nay tôi cũng nhấn mạnh các đồng chí.
Đó là gì? Đó là mục tiêu của chúng ta là xây dựng nền tư pháp trong sạch, vững mạnh.
Dân chủ, nghiêm minh, từng bước hiện đại, bảo vệ pháp luật, công lý, quyền con người.
Quyền công dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của các cơ quan tổ chức và cá nhân.
Và cái quá trình xây dựng cái nền tư pháp trong sạch vững mạnh này.
Chúng ta phải bảo đảm nó phù hợp với quá trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đồng thời với cái yêu cầu hội nhập quốc tế của đất nước ta trong cái giai.

Họp lần thứ hai, các thành viên tập trung thảo luận thông qua dự thảo chương trình làm việc.
Của Ban chỉ đạo năm 2017, tạo cơ sở thuận lợi để các cấp ủy, tổ chức Đảng liên quan.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Chủ tịch nước yêu cầu các cấp ủy tổ chức Đảng chủ động tổ chức nghiên cứu xây dựng đề án.
Và tổ chức lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan tổ chức có liên quan.
Nhằm giúp ban chỉ đạo thực hiện đúng chương trình làm việc đã đề ra.